Nên nắng nóng tiếp tục gia tăng.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến trong khoảng là 35 ba mươi tám độ, có nơi nắng nóng gay gắt trên 38 độ.
Nắng nóng kéo dài nhiều giờ nên chỉ số UV cực đại trong ngày bị đẩy lên mức nguy cơ gây hại rất cao.
Người dân cần hạn chế các hoạt động ngoài trời trong thời điểm giữa trưa và đầu giờ chiều.
Nếu bắt buộc phải ra ngoài thì nên chuẩn bị đầy đủ các vật dụng tránh nắng để bảo vệ sức khỏe.
Ban ngày có nắng nóng, nhưng về chiều tối thì trên khu vực này vẫn có mưa rông ở diện vài nơi.
Riêng tại Lai Châu và Điện Biên thì do chịu ảnh hưởng của hội tụ gió nên có mưa ở diện giải rác.
Mưa rông xảy ra sau ngày nắng nóng rất dễ gây ra các hiện tượng như là tố lốc hay là gió giật mạnh.
Vì vậy người dân cần lưu ý đề phòng.
Đối với các tỉnh Trung Bộ, quá trình của vùng áp thấp phía Tây phát triển với hoạt động của trường gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn mạnh.
Cũng tác động và khiến mức độ nắng nóng gia tăng dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Phú Yên.
Với nhiệt độ cao nhất có thể đạt ở mức là 36 ba mươi tám độ, có nơi nắng nóng gay gắt đến đặc biệt gay gắt khi mức nhiệt có thể trên 40 độ.
Nắng nóng tại đây được nhận định là còn kéo dài nhiều ngày.
Do vậy, ngoài việc bổ sung nước và khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Người dân tại đây cũng cần đề phòng nguy cơ cháy rừng có thể xảy ra và nguy cơ chập nổ ở khu vực dân cư đông đúc.
Trong khi đó, lui xuống phía Nam, các tỉnh từ Khánh Hòa đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thời tiết cũng khá khô ráo và có nắng nhiều, nhưng mức độ nắng nóng bớt gay gắt hơn với nhiệt độ cao nhất tại đây là 34 đến 37 độ.
Về chiều tối tại Trung Bộ vẫn có những cơn mưa rông xảy ra vài nơi.
Tuy lượng không nhiều nhưng cục bộ có thể tiềm ẩn các hiện tượng thời tiết cực đoan như là tố lốc hay là gió giật mạnh.
Người dân cần hết sức cảnh giác và đề phòng.
Tại Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn tiếp tục chịu ảnh hưởng của đới gió Tây Nam với cường độ trung bình.
Nên cả hai khu vực này chủ yếu có mưa rào và rông rải rác xuất hiện vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông thì cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày mưa giảm, chỉ xuất hiện cục bộ và xen kẽ vào đó là những khoảng nắng gián đoạn.
Nhiệt độ trưa mai tại khu vực Tây Nguyên là 28 ba mươi một độ, còn tại Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ.
Đến với Biển Đông, tại cả quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió nam đến tây nam ở mức cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới mức là 33 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, mây thay đổi, chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh nhiệt độ từ hai mươi bảy ba mươi tám độ có nơi cao hơn